Thưa quý vị, chuyển gần 7 tỷ đồng cho người xa lạ mà không một chút đắn đo.
Đó là câu chuyện của một người phụ nữ trú tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội mới đây.
Vì sao lại có câu chuyện lạ lùng đến như vậy?
Câu trả lời không gì khác, đó là người này đã sập bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Mà cụ thể là nạn nhân đã bị các đối tượng mạo danh là cán bộ bưu chính, công an tp Hcm.
Gọi điện và đe dọa bà có liên quan đến một đường dây tội phạm.
Vâng, một thủ đoạn lừa đảo đã cũ và xảy ra từ nhiều năm nay.
Trên sóng truyền hình Công an Nhân dân thì chúng tôi cũng đã liên tục phát đi các tin bài nhận diện thủ đoạn của loại tội phạm này.
Thế nhưng thì vẫn có nạn nhân mới sập bẫy.
Chính vì vậy, Bộ Công an vừa tiếp tục đưa ra những cảnh báo về tình trạng mạo danh cơ quan chức năng để lừa đảo.
Và trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, Thượng tá Lê Văn Dĩnh, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Sẽ có những đánh giá, phân tích và khuyến cáo cụ thể đến người dân để không trở thành nạn nhân của kẻ lừa đảo. Trường hợp của.
Chị dính vào cái vụ án lớn ở trong trong này. Trong vụ án rửa tiền hiện nay là gửi vào trong tài khoản gửi và chuyên môn điện nước ngoài là gửi là 2 tỷ 6. Mà nó còn dọa là lúc mà đi về chị nhá. Trong quá trình này là đang có hai công an đang theo dõi chị. Nếu chị có hình tượng trốn đi đâu và đi đâu là chúng tôi bắt luôn.
Vào khoảng 19 giờ tối qua thì tôi có nhận được một cuộc điện thoại, số điện thoại lạ.
Nói rằng là tôi liên quan đến một đường dây tội phạm liên quan đến ma túy.
Xong như nào?
Và nói rằng là tôi chính vì tôi liên quan nên là cái số tiền mà tôi phải chuyển.
Cho họ để cho họ làm rõ và xác minh cái vụ việc này.
Dạ vâng, xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trao đổi cùng khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, như trong thông tin phóng sự chúng tôi vừa nêu.
Thì có thể thấy là diễn biến tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức là gọi điện.
Hay là qua mạng xã hội thì đang có chiều hướng phức tạp.
Đồng chí có nhận định gì về cái thực trạng này ạ?
Những năm gần đây thì tính riêng từ năm 2015 đến 2019.
Đã xảy ra.
Trên 10.000 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với trên 11.000 đối tượng.
Thì riêng về đối tượng mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn gọi điện thoại.
Rồi làm quen qua mạng xã hội thì cũng xảy ra mỗi năm cũng gần 1.000 vụ.
Và số tiền chiếm đoạt cũng hàng nghìn tỷ đồng.
Riêng 6 tháng đầu năm nay cũng đã xảy ra hàng trăm vụ.
Và có những vụ gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Có người bị hại bị chiếm đoạt lên đến 19 tỷ đồng.
Vâng, rõ ràng là thủ đoạn các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức gọi điện thoại.
Hay là qua mạng xã hội thì đã được phân tích và phổ biến rộng rãi.
Nhưng mà một bộ phận người dân vẫn sập bẫy lừa đảo.
Vậy thì đồng chí có thể một lần nữa làm rõ thủ đoạn này để người dân có thêm sự cảnh giác ạ.
Có thể nói là gì? Các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng cái cuộc gọi điện thoại và làm quen qua mạng ấy.
Thì có thể phân chia làm hai nhóm.
Thứ nhất là các đối tượng gọi từ số điện thoại sim giác hoặc là những gọi qua nền internet.
Ip để gọi đến số người bị hại và sau khi giới thiệu là cơ quan chức năng.
Cơ quan công an, rồi viện kiểm sát, tòa án, các cơ quan chức năng.
Thì đối tượng hù dọa đề nghị họ liên quan đến cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng, vụ án ma túy.
Rửa tiền, đề nghị họ phối hợp điều tra và chuyển số tiền mà của những người bị hại đang có.
Chuyển vào tài khoản do chúng chỉ định.
Sau đó chúng nhanh chóng chuyển tiền sang tài khoản khác và chiếm đoạt.
Tương tự với tài khoản với trường hợp là làm quen qua mạng.
Xã hội, chúng lên mạng xã hội Facebook, nhưng Facebook làm để cho làm quen những người phụ nữ nhẹ dạ cả tin.
Để tán tỉnh yêu đương, sau đó là hứa hẹn gửi quà tiền.
chúng sẽ phối hợp với những đối tượng trong nước gọi điện thoại

Gửi đến và đề nghị người dân và người bị hại chuyển cái tiền gọi phí, lệ phí và các thủ tục khác để người nhận cái số tiền cho quà, nhưng thực tế là đã chiếm đoạt luôn cái số tiền mà người ta chuyển.
đồng chí có thể phân tích
Phân tích những cái khó khăn trong việc điều tra các chuyên án này.
Và trong trường hợp các nạn nhân khi đã chuyển số tiền từ vài chục triệu.
Đến hàng tỷ đồng thì cái việc thu hồi thì tiến hành như thế nào?
Phải nói hiện nay thì qua công tác theo dõi và trực tiếp điều tra một số vụ án.
Liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn gọi điện thoại hoặc là quen qua mạng.
Thì chúng tôi có thấy thế này này, quá trình hoạt động phạm tội các đối tượng lừa đảo.
Tài sản, thường xuyên thay đổi thông tin điện thoại rồi tài khoản ngân hàng.
Rồi tài khoản xã hội thì sử dụng cái tài khoản ảo.
Thay đổi các nơi địa bàn hoạt động, nơi cư trú để nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Đấy cái khó khăn thứ nhất.
Cái khó khăn thứ hai thì hiện nay là các đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Thì sử dụng các thiết bị hiện nay cũng khó khăn cho trong công tác để điều tra xử lý.
Các đối tượng sử dụng hiện nay là ví dụ như Zalo hoặc là Viber hoặc là Facebook.
Một số nội dung khác thì để truy tìm ra này thì hiện nay máy chủ đặt ở nước ngoài.
Cũng là cái khó khăn trong công tác điều tra phối hợp xử lý.
Một cái nữa là hiện nay các đối tượng là có sự liên kết với đối tượng trong và ngoài nước.
Hiện nay là có cái đối tượng xây dựng một kịch bản rõ ràng, phân công vai trò của từng đối tượng.
Từ chủ mưu cầm đầu đến thực hiện thực hành.
Hiện nay thì khi bắt một vài đối tượng thì đối tượng cũng chỉ ảnh hưởng một mắt xích nhất định.
Chứ không toàn bộ đường dây cũng là vấn đề để truy tìm ra đối tượng chủ mưu cầm đầu.
cũng là cái khó khăn trong công tác điều tra mở rộng các vụ án hiện nay như thế này
Trong trường hợp mà người dân đã chuyển một số tiền thì cái việc thu hồi như thế nào, gặp khó khăn gì thưa đồng chí? Hiện nay.
Hiện nay thì qua công tác điều tra tôi này, nếu mà người dân kịp thời mà thông báo ngay hoặc là phối hợp ngay.
Biết sớm để cơ quan chức năng phối hợp với ngân hàng để kịp thời phong tỏa những tài khoản.
Thì có thể là phong tỏa kịp thời và thu giữ và trả lại cho người bị hại được.
Còn trong trường hợp mà nếu người dân phản ánh chậm vì nguyên nhân nào đó mà sợ sệt không kịp phản ánh nhanh kịp thời đến nơi.
Thì có thể các đối tượng đã chuyển khoản đến các tài khoản khác và đã rút tiền hoặc là đã chuyển sang ngân hàng nước ngoài.
Thì cũng có khó khăn cho công tác thu hồi lại cái tài sản để trả lại cho người bị hại.
Đồng chí có thể thấy là cái tình trạng mạo danh cơ quan chức năng, đặc biệt là mạo danh lực lượng công an.
Như mới đây thì có nhóm đối tượng còn mạo danh cả lực lượng cảnh sát hình sự đọc lệnh khám xét nhà dân.
Vậy thì đồng chí có thể thấy là cái tình trạng này thì nó gây ra cái hệ lụy như thế nào thưa đồng chí?
Phải nói hiện nay thì các đối tượng giả danh cơ quan chức năng, đặc biệt là cơ quan công an thì hiện nay hoạt động thì cũng gây rất là bức xúc trong nhân dân.
Gây hoang mang cho quần chúng dân. Thậm chí vừa rồi ở thành phố Hồ Chí Minh đã có đối tượng đã giả danh lực lượng cảnh sát hình sự của Bộ Công an.
Hoặc ở Bắc Ninh cũng như vậy, là đến đọc lệnh khám xét nhà để dân, để hù dọa người dân là yêu cầu nộp tiền một số nhất định.
Tức là với hành vi thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản số tiền đến 200 triệu đồng.
Đây là những cái vấn đề mà cũng rất là táo tợn của đối tượng, coi thường pháp luật, thể hiện các đối tượng đã sử dụng cả các cái thủ tục giấy chứng minh.
Chứng minh dân công an dân giả, rồi xe biển xanh, rồi các cái công cụ phương tiện hỗ trợ để trong thực hiện đóng giả đúng như một lực lượng công an thật sự.
Phải nói hiện nay nếu mà các đối tượng mà thực hiện mà cứ giả danh công an thì hiện nay người dân sẽ hoang mang, đặc biệt nữa là các đối tượng sẽ hù dọa.
Và lấy chiếm đoạt một số lượng tiền rất lớn của người dân khi mà thực hiện có thể là lừa đảo, cũng có thể là đe dọa để cưỡng đoạt tài sản của người dân.
Thưa đồng chí, đồng chí có thể đưa ra cái lời khuyên như thế nào người dân để không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo trong cái trường hợp mà gọi điện thoại hay là làm quen qua mạng xã hội?
Và đồng chí có thể giúp người dân là nhận biết đâu là những cái đối tượng lừa đảo qua điện thoại như vậy ạ?
Để người dân tránh được bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức gọi điện thoại cũng như là qua mạng ấy, thì thứ nhất là người dân phải tự mình quản lý các thông tin, không đưa quá nhiều thông tin cá nhân về bản thân, gia đình lên các cái mạng xã hội để các đối tượng lợi dụng nắm được cái thông tin điểm yếu, có thể nắm bắt những cái sở thích, thói quen của cái người bị hại.
Thứ nhất.
Thứ hai, về cái tính bảo mật của các tài khoản thì cũng đề nghị người dân của ngân hàng của đại ngân hàng thì cũng cần phải được thường xuyên thay đổi cập nhật để tránh đối tượng nắm được những cái sơ hở để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một cái nữa là khi mà sử dụng các cái giấy tờ cá nhân ấy, thì không cho các đối tượng là mượn để sử dụng những làm việc những việc mà không biết nắm rõ là việc gì, thì có thể đối tượng là sẽ mở những thẻ tài khoản, làm giả giấy tờ tài liệu và mở những cái tài khoản ngân hàng để lừa đảo.
Cũng như có thể là một số người sau khi mở tài khoản thì giao lại cho đối tượng sử dụng.
Thì đây chúng tôi đang xem xét xử lý hình sự, đang đề nghị xem xét xử lý hình sự với những người này với vai trò đồng phạm hoặc những tội phạm khác có thể được quy định trong bộ luật hình sự để xử lý đảm bảo tính quy định luật.
Còn một nữa là các cơ quan chức năng và cơ quan công an hiện nay thì chúng tôi làm việc là không qua cái công tác gọi điện thoại để nói là để chuyển tiền hay một nội dung gì liên quan tài sản mà để người dân phải thực hiện theo.
Mọi cái yêu cầu đều thực hiện qua bằng mời qua công an địa phương, chính quyền địa phương hoặc là có cái giấy triệu tập để làm việc đến tại trụ sở cơ quan công an chứ không có làm việc qua điện thoại.
Khi nghi ngờ mà người dân mà nghi ngờ các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì đề nghị trình báo cho cơ quan công an gần nhất hoặc là những người hàng xóm gần đó để có những cái cách đối phó, gọi là trình báo và giải quyết với tốt nhất trong cái giải quyết những vụ việc mà đối tượng đang thực hiện hình thức lừa đảo qua điện thoại và qua mạng xã hội.
Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trao đổi cùng khán giả truyền hình ANTV.